Tiếp tục phiên họp thứ 10, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 cho ý kiến về dự thảo nghị định của Chính phủ quy định về một số cơ chế chính sách, tài chính ngân sách đặc thù đối với thành phố Hải Phòng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Luật ngân sách nhà nước đã cho phép hỗ trợ một số cơ chế chính sách, tài chính ngân sách đối với những tỉnh trực thuộc Trung ương mang tính đặc thù.
Việc quy định một số cơ chế chính sách cho thành phố Hải Phòng trong dự thảo là đúng theo luật, tuy nhiên áp dụng cho những tỉnh, thành phố như thế nào và ra sao thì vẫn là vấn đề mà các đại biểu tập trung thảo luận trong phiên họp chiều nay. Cái điều 74 này là quy định.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân chủ trì phiên họp
Để tác động thu hút vốn đầu tư thì cái kích cầu này nó cực kỳ quan trọng, mà nó sẽ cũng có ảnh hưởng rất lớn đó, nếu như mà không nằm trong cái khuôn khổ, cái khung. Sau khi nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra cũng như ý kiến của các đại biểu, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy việc ban hành nghị định này là cần thiết và thống nhất hai nội dung như sau.
Thứ nhất, mức dư nợ cho vay theo quy định của Luật Ngân sách Nhà nước, thành phố Hải Phòng có mức dư nợ vay là 40.
Thứ hai là mức thưởng vượt thu, tại khoản 4 điều 59 của Luật Ngân sách đã quy định, nếu tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có mức vượt thu so với chỉ tiêu đã giao thì được thưởng.
Nhằm tạo động lực cho thành phố có số thu lớn, đóng góp nhiều ngân sách trung ương, cũng như xét cơ chế đặc thù cho vùng động lực theo chủ trương của Bộ Chính trị và luật đã cho phép.
Thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất mức thưởng vượt thu cho Hải Phòng là 70%, trước đó mức này đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý cho Đà Nẵng.